Cũng do mâu thuẫn trên bàn nhậu, Trần Quang Long, chú tỉnh Vĩnh Long đã ra tay giết người.
Long đã bị tuyên phạt mức án 26 năm tù về tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Phiên tòa diễn ra vào sáng nay.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn trên bàn nhậu, Long đã cầm súng có hình dạng cây bút đánh mạnh vào đầu của đối phương.
Làm súng phát nổ khiến nạn nhân tử vong sau một thời gian điều trị.
Kết luận giám định nguyên nhân gây ra cái chết là do chấn thương sọ não.
Sau khi gây án, Long đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận cây súng bút và 4 viên đạn được Long mua qua mạng với giá 1,8 triệu đồng để phòng thân.
Kết luận giám định của Phân viện Kỹ thuật Hình sự tại tp Hồ Chí Minh thuộc Bộ Công an thì khẩu súng gây án là vũ khí quân dụng.
Tại tòa cũng như trong quá trình điều tra, Trần Quang Long thành khẩn khai báo và hối hận với hành vi đã gây ra.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Quang Long 20 năm tù giam về tội giết người và 6 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt mà Long phải chấp hành là 26 năm tù giam.